Ngành giáo dục, các bậc phụ huynh và các em học sinh, sinh viên trong cả nước.
Mở đầu thư, Chủ tịch nước khẳng định năm học 2014-2015, chất lượng giáo dục ở các cấp học.
Và trình độ đào tạo được giữ vững và nâng lên. Các đội tuyển tham gia thi Olympic khu vực và quốc tế.
Tiếp tục đạt thành tích xuất sắc.
Chủ tịch nước ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng và kết quả đạt được của ngành giáo dục.
Trong năm học vừa qua.
Trong năm học mới 2015-2016, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhấn mạnh.
Ngành giáo dục cần tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt, học tốt và cần tiếp tục thực hiện.
Có kết quả các nhiệm vụ được đề ra trong nghị quyết 29 của Hội nghị Trung ương 8 khóa 11.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, tích cực chuẩn bị để triển khai thực hiện tốt nghị quyết.
Số 88 ngày 28 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Trong điều kiện còn rất nhiều khó khăn, các thầy giáo cô giáo, nhất là các thầy giáo cô giáo.
Ở vùng sâu vùng xa, vùng biên giới hải đảo, tiếp tục cố gắng có nhiều đóng góp hơn nữa.
Cho sự nghiệp trồng người cao cả, hết sức vẻ vang.
Cuối thư, Chủ tịch nước căn dặn các em học sinh, sinh viên cần tiếp tục phát huy truyền thống hiếu học.
Của dân tộc ta, noi gương các thế hệ cha anh đi trước, phấn đấu học tập tốt và rèn luyện tốt.
Để mai này lập thân lập nghiệp, trưởng thành, góp phần đưa đất nước ta sánh vai với bạn bè Nam Châu.
Huyện Tuần Giáo là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất trong trận mưa lũ.
Đầu tháng 8 vừa qua của tỉnh Điện Biên, mặc dù vẫn còn rất nhiều khó khăn trong công tác khắc phục.
Hậu quả để lại, song huyện Tuần Giáo đã tập trung sửa chữa cơ sở vật chất, củng cố trường lớp.
Đảm bảo những điều kiện tốt nhất, sẵn sàng cho ngày khai giảng năm học mới.
Một trong những trường bị thiệt hại nặng nhất là trường phổ thông dân tộc bán trú, trung học cơ sở.
Mường Mùn, xã Mường Mùn. Tuy đã được xây tường bao kiên cố chống sạt lở đất, song do nằm sát bờ suối.
Trận lũ lớn vừa qua đã cuốn trôi 100 mét tường bao, một nhà vệ sinh, gara xe và 100 mét vuông đất.
Khu vực học tập bộ môn thể dục, thể chất của học sinh.
Để đảm bảo những điều kiện tốt nhất về trường lớp cho năm học mới, giải pháp được huyện Tuần Giáo.
Thực hiện khá hiệu quả là việc xã hội hóa, huy động sự chung tay giúp đỡ của các đoàn thể và dân bản.
Ở từng địa phương tham gia hót dọn bùn đất vùi lấp sân trường, sửa chữa trường lớp, bàn ghế giáo viên, học sinh.
Không chỉ đảm bảo tốt những điều kiện về cơ sở vật chất, việc huy động học sinh ra lớp, đảm bảo đủ sách giáo khoa.
và vở viết cho học sinh, nhất là vùng lũ, cũng đã cơ bản hoàn tất.
Hiện nay 70 đơn vị trường với gần 21.000 học sinh trên địa bàn Tuần Giáo đã sẵn sàng cho ngày khai giảng.
năm học mới hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Đắk Rông là một huyện miền núi khó khăn của tỉnh Quảng Trị, vượt lên những thiếu thốn.
Ngay trước thềm năm học mới 2015 2016.
Ngành giáo dục đào tạo huyện đã nỗ lực vận động học sinh đến lớp.
Nâng cấp hệ thống cơ sở vật chất để phục vụ cho nhu cầu dạy và học.
Tuy nhiên, cùng với niềm vui đón năm học mới.
Thì thầy và trò nơi đây cũng đang đứng trước nỗi lo vì thiếu trường lớp bán trú cho các em học sinh.
Đây cũng chính là vấn đề nan giải cho các cấp ngành tại địa phương.
Nơi nấu ăn, chỗ nằm ngủ, chỗ ngồi sinh hoạt cũng như khi học bài.
Tất cả đều gói gọn trong căn phòng nhỏ này.
Đây là căn phòng bán trú của các em học sinh nữ trường phổ thông dân tộc bán trú Ba Nang.
Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Khu nhà rộng 120 m2 được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Trị xây tặng năm 2000.
Chỉ chừng đó diện tích mà có tới 120 em học sinh, cả nam lẫn nữ đều ở.
Học sinh học tại trường phổ thông dân tộc bán trú Ba Nang.
Các em ở xa nhất là 25 km, còn em ở gần nhất cũng 10 km.
Em Hồ Thị Vai ở bản Bù.
Tới đây 17 cây không về nhà trong ngày được.
Ở đây thiếu nước, thiếu nấu ăn, ba bốn bạn ngủ một giường rất khó khăn.
Năm học 2015-2016, trường phổ thông dân tộc bán trú Ba Nang tuyển 350 học sinh.
Trong đó có 200 học sinh ở lại bán trú.
Điều này đã gây rất nhiều khó khăn cho nhà trường.
Với cái nhu cầu đó so với tổng số học sinh mà có nhu cầu ở bán trú.
Chúng tôi không thể đáp ứng được.
Và giải pháp trước mắt của chúng tôi.
Là vận động những phụ huynh.
Là có người bà con.
Quanh ba cái thôn mà ở gần nhất, thôn A La, Tà Rẹt và Bà Nang.
Thì cho các em ở.
Toàn huyện Đắk Rông có 5 trường trung học cơ sở.
Hai trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở.
Và 5 trường trung học cơ sở và tiểu học.
Hiện tại mới có hai điểm trường có bán trú.
Còn lại toàn huyện có 4 điểm trường bao gồm.
Hướng Hiệp, Đắc Rông, A Go, A Vao chưa tổ chức bán trú được.
Trong khi đó, nhu cầu bán trú của các em là.
Hết sức cần thiết, bởi lẽ học sinh ở đây.
Đều ở cách xa trường từ 10 km trở lên.
Chúng tôi vẫn tiếp tục hỗ trợ cho các cháu học sinh.
Thực hiện cái việc bán trú.
Thế nhưng thay vì có những cái cơ sở để cho các cháu ở lại.
Thì chúng tôi phải vận động bà con nhân dân.
Ở các thôn bản xung quanh trường học.
Để cho con em ở nhờ.
Mong rằng các cấp các ngành cũng như ban tỉnh.
Có sự quan tâm hơn nữa đối với một huyện miền núi.
Trong vấn đề phát triển.
Và cơ sở vật chất.
Của ngành giáo dục nói chung cũng như là.
Các cơ sở của trường bán trú.
Đối với một huyện nghèo như Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Việc xây dựng được một ngôi trường bán trú.
Là điều hết sức khó khăn.
Không có trường bán trú đồng nghĩa thầy và trò.
Ở Đắk Rông lại học tập với rất nhiều nỗi nhọc nhằn.
Mới đây tại chùa Bontum Rangsay.
Thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A.
Phòng dân tộc kết hợp với phòng tư pháp.
Huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Đã làm lễ ra trao tặng.
Tủ sách pháp luật cho nhà chùa.
Tủ sách với khoảng 80 đầu sách báo các loại.
Như luật đất đai, luật dân sự, luật hôn nhân gia đình.
Thông qua tủ sách pháp luật.
Đã giúp cho nhà chùa có điều kiện tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật cho đồng bào dân tộc Khmer.
Giúp đồng bào hiểu rõ pháp luật, biết vận dụng.
Pháp luật để bảo vệ các quyền và lợi ích.
Hợp pháp của mình, góp phần ổn định trật tự.
An toàn xã hội trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại Ủy ban nhân dân xã Song Lộc, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Công an huyện Càng Long vừa tổ chức trao giấy khen.
Của Giám đốc Công an tỉnh cho anh Nguyễn Văn Quyển.
Trú tại ấp Phú Khánh, xã Song Lộc.
Và anh Trương Quốc Hùng, Phó Công an xã Song Lộc.
Đã có thành tích xuất sắc trong truy bắt đối tượng phạm tội.
Trước đó vào ngày 12 tháng 8, anh Quyển đang đi làm ruộng.
Thì phát hiện có một thanh niên cất giấu.
Một chiếc xe mô tô vào trong đống rơm ở gần đó.
Nghi ngờ đây là đối tượng trộm.
Anh Quyện đã điện báo cho công an xã Song Lộc.
Nhận được tin, anh Trương Quốc Hùng nhanh chóng có mặt.
Khi phát hiện có công an đến, người thanh niên liền bỏ chạy.
Anh Hùng cùng quần chúng nhân dân truy đuổi.
Và bắt giữ được đối tượng về cơ quan làm việc.
Tại đây đối tượng khai nhận tên là Đặng Văn Triều.
Sinh năm 1985, trú tại thị trấn Long Bình.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Qua quá trình truy xét.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Văn Long.
Sinh năm 1991, trú tại Thanh Hóa.
Hiện là sinh viên trường Đại học Đà Lạt.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó do không có tiền tiêu xài cá nhân.
Long đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Tại trường Đại học Đà Lạt.
Do biết rõ về đường đi.
Cũng như nắm rõ cách bố trí các khoa phòng.
Ngày 16 tháng 8, Long đã lẻn vào khoa quốc tế.
Cậy cửa lấy được một máy chiếu.
Hai màn hình, một CPU, một đầu DVD.
Một ổn áp điện, một bàn phím và chuột.
Mang đi bán với giá 1.500.000 đồng.
Để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Sau đó đến ngày 26 tháng 8.
Long tiếp tục đột nhập vào cửa hàng sinh viên.
Lấy được 47 thẻ sim điện thoại di động.
Một màn hình, một CPU cùng bàn phím và chuột.
Được biết Long không có chỗ ở ổn định thường xuyên.
Nên đã chơi game và ngủ tại quán internet.
Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây.
Tại địa bàn xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Nổi lên tình trạng mua bán trái phép chất ma túy.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Cao Lộc vừa xác lập chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng trong đường dây.
Vào hồi 19 h ngày 31 tháng 8.
Tại khối 5 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Tổ trinh sát mật phục bắt quả tang Trịnh Văn Cu.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Trú tại khu Lò Rèn, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một gói tinh thể màu trắng.
Qua giám định là chất ma túy đá.
Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an khám xét khẩn cấp nhà đối tượng.
Đàm Xuân An, sinh năm 1975.
Trú tại khối 5 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Thu 7 viên nén màu hồng.
Sáu gói ni lông tinh thể màu trắng.
Qua giám định đều là chất ma túy.
Có tổng trọng lượng 6,432 gram.
Hai xe máy, bốn điện thoại di động và 13,4 triệu đồng.
Từ lời khai của Đàm Xuân An.
Cơ quan công an tiếp tục bắt khẩn cấp.
Đối tượng Dương Xuân Tuấn sinh năm 1957.
Cùng chú tại khối 5 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý nghiêm minh các đối tượng trước pháp luật.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Nhiều người vì nhẹ dạ cả tin.
Bị kẻ xấu lừa phỉnh bán tài sản.
Vay mượn tiền để vượt biên sang Campuchia và Thái Lan.
Ở nơi đất khách, họ trải qua những ngày tháng.
Lao động khổ cực khi phát hiện mình bị lừa.
Thì đã ăn năn hối hận muốn quay về.
Nhưng không có tiền và không biết đường về.
Nhưng đã được chính quyền địa phương.
Cơ quan công an giúp đỡ.
Nhiều trường hợp vượt biên này đã trở về.
Chăm lo làm ăn ổn định cuộc sống.
6 năm 2013.
Ksor Kli, 27 tuổi.
Chú làng Tiêng 2, xã Tân Sơn.
Thành phố Pleiku liên lạc qua điện thoại.
Với một số đối tượng người Việt Nam.
Đang định cư ở Thái Lan.
Chúng lửa phình, lôi kéo Kli.
Bán nương rẫy, trốn sang Campuchia.
Sau đó sang Thái Lan để được đi nước thứ ba.
Có cuộc sống sung sướng.
Vợ chồng Klee bán rẫy cà phê.
Với giá 160 triệu đồng.
Và trốn sang Campuchia và Thái Lan.
Chỉ sau thời gian ngắn.
Các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt toàn bộ.
Số tiền vợ chồng Kli bán rẫy.
Bơ vơ trên đất khách.
Không biết đường về và cũng không có tiền để về.
Kelly và vợ phải làm thuê kiếm sống.
Nuôi hy vọng được trở về Việt Nam.
Tháng 6 năm 2000.
Curly gọi điện thoại về cho người thân.
Để được giúp đỡ trở về Việt Nam.
Sau khi liên lạc với chú Phụng.
Thì chú Phụng vận động.
Gia đình em.
Gia đình tôi.
Về lại Việt Nam.
Chính quyền xã.
Tạo điều kiện cho em được vay vốn.
Làm được cuộc sống mới.
Chuyện xảy ra tương tự.
Đối với Cơ Sonai,
Ở làng Tiếng Hai.
Vào tháng 7 năm 2013.
Nai nghe theo lời kẻ xấu.
Đã bán một xe mô tô được 13 triệu đồng.
Vay mượn thêm tiền vượt biên sang Thái Lan.
Sau những ngày tháng sống khổ cực.
Nai điện thoại về cho gia đình cho biết.
Đang sống khổ cực ở Thái.
Và mong được trở về quê nhà.
Nhiều ngày liền không thấy Nai về.
Nhà tôi lo lắng.
Đêm nào cũng khóc.
Chính quyền địa phương biết chuyện.
Đã đến thăm hỏi động viên gia đình tôi.
Khi biết Nai đang ở Thái Lan.
Tôi liền đến báo cho Ủy ban nhân dân xã Tân Sơn.
Nai đã được giúp đỡ.
Trở về nhà.
Tôi và gia đình mừng lắm.
Tôi cảm ơn chính quyền.
Sau khi tôi trở về.
Được mong muốn.
Chính quyền địa phương giúp đỡ.
Đoàn tụ với gia đình.
Thời gian gần đây.
Trên địa bàn xã Tân Sơn.
Thành phố Pleiku.
Có 7 đối tượng vượt biên trái phép.
Được chính quyền địa phương.
Cơ quan công an.
Phối hợp cùng gia đình liên lạc qua điện thoại.
Vận động giúp họ quay về quê hương.
Bên cạnh đó.
Ubnd xã Tân Sơn.
Thường xuyên chỉ đạo các ban ngành.
Phối hợp với già làng.
Người uy tín.
Động viên, tạo điều kiện.
Để họ làm ăn phát triển kinh tế. Chúng tôi là người lãnh đạo của địa phương, cùng với các ban ngành đoàn thể của xã cũng hết sức tạo điều kiện, trước mắt là coi như là hỗ trợ một số vấn đề cái lương thực thực phẩm và ổn định vấn đề cái tư tưởng cho một số các đối tượng đó. Đồng thời là coi như là cũng gặp gỡ các cái gia đình, nếu trường hợp gia đình có cái nhu cầu vay vốn để phát triển vấn đề cái kinh tế xã hội thì đảng ủy, ủy ban đây sẽ coi như.
Để cho họ là coi như là tiếp cận cái nguồn vốn để là lo làm ăn, để ổn định vấn đề cái cuộc sống. Những người vượt biên sang Campuchia.
Thái Lan đã được cơ quan công an.
Và chính quyền địa phương giúp đỡ.
Trở về quê hương.
Những lời hứa hẹn về một cuộc sống.
Sung sướng ở xứ người.
Chỉ là giả dối và họ đã nhận ra.
Không đâu sống hạnh phúc.
Như trên chính quê hương mình.
Xin được chuyển sang các tin tức.
Đáng chú ý khác.
Trong khi một số điểm ô nhiễm.
Do tập kết gia súc tại huyện Hòa An.
Cao Bằng chưa được.
tỉnh hà nội

thì từ ngày hai mươi chín tháng tám đến ngày một tháng chín
Lại xuất hiện 4 con lợn chết.
Bị vứt ra ven quốc lộ 3 cũ.
Thuộc địa phận xã Ngũ Lão.
Huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Thời gian này trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Nhiều xe ô tô vận chuyển lợn.
Từ dưới xuôi lên tập kết.
Hoặc chuyển thẳng vào biên giới xuất khẩu sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, một số con lợn đã bị chết.
Trong quá trình vận chuyển.
Song do thiếu ý thức, người vận chuyển đã vứt lợn ra ven đường, ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn nước sinh hoạt.
Sản xuất của người dân và tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Phát sinh dịch bệnh cho đàn gia súc ở địa phương.
Thực trạng này đang đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Cần tăng cường kiểm tra giám sát.
Gia súc gia cầm ra vào địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Nhất là gia súc không rõ nguồn gốc.
Từ các địa phương khác đưa qua địa bàn.
Vào khoảng giờ ngày hai tháng chín.
Tại quốc lộ 1A thuộc địa phận.
Thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế.
Và chức vụ phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt giữ số lượng lớn hàng cấm.
Đồ chơi nguy hiểm được vận chuyển.
Từ Lạng Sơn về Hà Nội tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô khách.
mang bình kiểm soát hai mươi chín b một trăm hai mươi năm
Do Phạm Đình Thương sinh năm 1982.
Ở huyện Thường Tín, Hà Nội điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn hàng cấm.
Gồm súng, kiếm và nhiều đồ chơi trẻ em.
Không có tem kiểm định chất lượng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Chủ số hàng trên của bốn đối tượng.
Là Nguyễn Thị Loan, Phạm Thị Lan.
Nguyễn Thị Hương và Đinh Thị Hương đều trú tại Hà Nội.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ.
Toàn bộ số hàng trên để xử lý theo quy định.
Còn gần một tháng nữa là đến Tết Trung Thu.
Thị trường bánh trung thu cũng đã bắt đầu sôi động.
Đây cũng là thời điểm các vi phạm về.
Chất lượng thực phẩm lại tiếp diễn.
Đặc biệt là nguy cơ xuất hiện bánh trung thu.
Không bảo đảm an toàn thực phẩm.
Và sản phẩm không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Ngay trong những ngày vừa qua.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện sai phạm.
Trong lĩnh vực này. Sau đây sẽ là ghi nhận.
Của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Qua công tác kiểm tra của lực lượng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm về môi trường.
Một cơ sở sản xuất bánh trung thu tại Xuân Đình.
quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã khóa cháy cửa.
Cho công nhân tạm nghỉ.
Khi phát hiện có đoàn công tác đến.
Kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sau khi nhận được yêu cầu.
Và buộc phải mở cửa.
Thì đây là toàn bộ khu sản xuất bánh trung thu.
Ẩm thấp, chật trội.
Và cả nguồn nước thải.
Cũng để trần ngay bên mặt sàn.
Làm bánh như thế này.
Nguồn nước được lấy từ giếng khoan.
Qua xử lý tạm bợ.
Rồi đưa vào sản xuất bánh.
Các điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại cơ sở này đều không được đáp ứng.
Thì theo chúng tôi đánh giá.
Bởi vì cái sản xuất bánh trung thu.
Nó mang cái tính thời vụ.
Chính vì mang cái tính thời vụ này.
Cho nên là các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Nhiều khi người ta không chú trọng.
Người ta không đầu tư.
Người ta không chú trọng.
Về những cái vấn đề thủ tục.
Rồi những cái vấn đề cơ sở vật chất.
Các cái vấn đề về.
Dụng cụ phương tiện.
Và các cái nguồn nguyên liệu để đáp ứng.
Việc sản xuất kinh doanh.
Gần 1 tấn nhân bánh trung thu.
Nhập lậu từ Trung Quốc.
Cũng đã bị lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Phối hợp với đội 4.
Tri cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Phát hiện bắt giữ khi đang chuẩn bị đưa đến.
Các cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Để tiêu thụ.
Bước đầu chủ lô hàng khai nhận.
Thu mua số nguyên liệu này từ Lạng Sơn.
Và vận chuyển về Hà Nội.
Để phân phối đến các cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Toàn bộ gần 1 tấn nhân bánh này.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Không có giấy tờ hợp pháp về an toàn thực phẩm.
Thì cái giá trị của cái lô hàng này tuy nó không lớn.
Đối với 1 tấn nhân bánh này.
Thì giá trị chỉ khoảng mấy chục triệu thôi.
Nhưng mà cái mức độ, cái nguy cơ ảnh hưởng.
An toàn thực phẩm thì rất là lớn.
Như các chị đã biết thì mặt hàng an toàn thực phẩm.
Là mặt hàng kiểm soát chất lượng của nhà nước.
Mà các cái mặt hàng nhập lậu này.
Thì thường là vận chuyển qua đường tiểu ngạch.
Không qua kiểm tra chất lượng của các cơ quan chức năng của nhà nước.
Do vậy tiềm ẩn cái nguy cơ.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối với 1 tấn nhân bánh trung thu này.
Thì trung bình sản xuất được khoảng.
2 đến 5 vạn cái bánh trung thu.
Để tiêu thụ ra thị trường.
Rõ ràng, ngay đầu mùa sản xuất bánh trung thu năm 2015.
Các cơ quan chức năng.
Đã phát hiện nhiều sai phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Điều này tiếp tục đặt ra.
Trọng trách phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Của các cơ quan chức năng.
Trong lĩnh vực này.
Đồng thời phải xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về phía người tiêu dùng.
Cũng cần có sự lựa chọn sản phẩm đạt chất lượng.
Của các đơn vị, cơ sở sản xuất uy tín.
Có địa chỉ, nguồn gốc sản phẩm rõ ràng.
Vừa qua chương trình nghệ thuật.
Nhà hát bệnh viện xuất diễn đặc biệt.
Đã diễn ra tại Bệnh viện Ung Biếu tp hcm.
Do báo Tuổi Trẻ phối hợp cùng với.
Đoàn cơ sở Bệnh viện Ung Biếu tổ chức.
Nhằm dành tặng cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời phát động hoạt động ước nguyện hồng.
Thuộc chương trình Ước mơ của Thúy.
Dành cho bệnh nhi ung thư.
Sau hơn 8 năm hoạt động, chương trình đã biến.
Nhiều ước mơ của bệnh nhi thành hiện thực.
Con ước gì sẽ không có bệnh ung thư.
Con ước gì mình khỏi bệnh.
Để không phải tới bệnh viện mỗi ngày.
Đó là những ước mơ của các bệnh nhi.
Đang điều trị tại Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi chúng tôi hỏi.
Các con muốn điều gì nhất?
Những lời tâm sự của các em, những câu nói.
Hồn nhiên nhưng chất chứa biết bao nỗi niềm.
Khiến những người lớn, những bậc cha mẹ.
Các y bác sĩ vẫn đang.
Ngày ngày chiến đấu cùng các em không khỏi.
Xúc động, rưng rưng nước mắt.
Căn bệnh ung thư quái ác đã cướp đi.
Của các em quá nhiều thứ.
Đã lấy đi của các em cả một tuổi thơ ngọt ngào.
Để đổi lại với những tháng ngày đau đớn.
Sau những đợt điều trị.
Dài ngày trên chiếc giường bệnh viện.
Ly ơi, hôm nay em đến với chương trình này nè.
Em được quà gì rồi? Dạ.
Em được một con gấu bông.
Gấu bông rất là đẹp, lâu lắm rồi.
Mới có gấu bông đẹp như vậy.
Hôm nay đến với chương trình này nè.
Em có cảm xúc như thế nào? Dạ.
Em có cảm xúc là em rất là vui.
Tại vì trong thời gian.

Trình này vui lắm.
Em có ước nguyện gì sau này không? Em có ước nguyện là em khỏi bệnh. Rồi bây giờ mình sẽ nghe hát nha.
Em có chân giả.
Để em được đi lại vui chơi các bạn. Và em muốn hát cho em thấy.
Với mục đích và ý nghĩa.
Nhằm tiếp tục công tác hỗ trợ.
Chăm sóc tinh thần cho các bệnh nhi ung thư.
Đang điều trị tại bệnh viện.
Trong suốt thời gian hơn 8 năm thực hiện nhiệm vụ cao quý.
Chương trình Ước mơ của Thúy.
Dành cho bệnh nhân ung thư.
Đã biến nhiều ước mơ nhỏ nhoi.
Nhưng vô cùng ý nghĩa của các em thành sự thật.
Chấp cánh thêm những niềm tin mạnh mẽ.
Vào cuộc sống của các em.
Chúc các em tiếp tục vui chơi, yêu đời.
Và đặc biệt là mạnh mẽ.
Để chiến đấu cùng những căn bệnh hiểm nghèo.
Chương trình này là một cái chương trình.
Để hỗ trợ mang đến niềm vui.
Chia sẻ với những khó khăn.
Với những gia đình có con bệnh nhi ung thư.
Và chúng tôi tin rằng.
Những niềm vui, những nụ cười.
Mang đến cho các em sẽ hỗ trợ cho các em.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã bỏ phiếu.
Và thống nhất mức đề xuất tăng lương.
tối thiểu vùng năm hai nghìn mười sáu
Tương đương 250.000 đến 400.000 đồng.
Cho bốn vùng.
Nếu được chính phủ chấp nhận thông qua.
Mức lương tối thiểu vùng mới này sẽ.
Chính thức được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Báo An ninh Thủ đô.
Số ra sáng ngày hôm nay đã có bài viết đề cập.
Đến vấn đề này.
Mức đề xuất tăng lương tối thiểu.
Vùng năm 2016 của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Trình chính phủ theo các vùng.
Là vùng 1 3.500.000 đồng.
Tăng 400 đồng so với năm 2015.
Vùng 2 3 triệu 100 ngàn đồng.
Tăng 350 đồng.
So với năm 2015.
Vùng 3 2.700.000 đồng.
Tăng 300 đồng.
So với năm 2015.
Và vùng 4 là 2.400.000 đồng.
Tăng thêm 250 đồng.
So với năm 2015.
Ông Phạm Minh Huân, Thứ trưởng Bộ Lao động.
Thương binh và Xã hội, Chủ tịch Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Cho rằng mong muốn của Tổng Liên đoàn.
Lao động Việt Nam là nhằm đảm bảo.
Mức sống tối thiểu của người lao động.
Tuy nhiên, phía Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI thì cho rằng doanh nghiệp.
Đang rất khó khăn.
Tiếp theo sẽ là cụm tin vắn đáng chú ý.
Khoảng 18 giờ tối ngày 2 tháng 9.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn.
Giao thông khiến một người tử vong.
Một người nguy kịch. Thời điểm.
Hai thanh niên ngồi trên xe máy mang biển số.
Lưu thông trên đại lộ Mai Chí Thọ.
Theo hướng xa lộ Hà Nội.
Đi hầm Thủ Thiêm với tốc độ cao.
Khi vừa qua cầu kênh lớn.
Thì bất ngờ trượt ngã.
Khiến cả hai người trên xe ngã văng vào lề đường.
Tai nạn khiến một người tử vong tại chỗ.
Người còn lại bị thương nặng.
Được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát giao thông quận 2.
Có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và đang làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Còn tại Vĩnh Long.
Vào lúc 7 giờ 40 phút sáng.
Ngày 3 tháng 9.
Trên quốc lộ 53.
Thuộc địa phận ấp Long Thuận, xã Long Phước.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Chị Nguyễn Võ Quế Hương, sinh năm 1900.
Ở xã Tân An Hội, huyện Mang Thít.
Điều khiển xe mô tô.
Biển số 64 M1.
Lưu thông hướng từ Trà Vinh.
Đi Vĩnh Long.
Khi đến địa điểm trên.
Do thiếu chú ý quan sát.
Nên đã tông vào đuôi trái xe ô tô tải.
Do ông Nguyễn Văn Báu, sinh năm 1900.
Ở xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Điều khiển đang chạy cùng chiều phía trước.
Sau cú va chạm.
Làm chị Hương phải nhập viện do bị thương.
Hiện công an huyện Long Hồ.
Đã tạm giữ cả hai phương tiện trên.
Để điều tra làm rõ.
Tại các địa bàn vùng nông thôn ở tỉnh Quảng Ngãi.
Đang gia tăng tình trạng vi phạm giao thông.
Vào ban đêm.
Bên cạnh lý do khách quan là thiếu đèn đường, nguyên nhân chính.
Là do thanh niên điều khiển xe máy.
Có hơi men, lạng lách đánh võng.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của cảnh sát giao thông.
Sau đây sẽ là ghi nhận.
Của nhóm phóng viên ANTV.
Khi đêm xuống cũng là lúc.
Nhiều người điều khiển xe máy vi phạm giao thông.
Phần đông là người điều khiển.
Phương tiện giao thông có men rượu.
Đây là hiện trường hai thanh niên.
Phóng nhanh vượt ẩu dẫn đến.
Va vào ô tô đang lưu thông trên đường.
Hậu quả của vụ tai nạn.
Hai thanh niên bị thương nặng.
Xe đây nó qua đường nè.
Nó đi rất chậm nó qua đường.
Đang chạy ra mà xe ra đầu vô.
trang chạy ra mà xe ra đầu vô
Hiện nay tại vùng nông thôn.
Người dân có thói quen vi phạm luật an toàn giao thông.
Như phóng nhanh, vượt ẩu.
Không chấp hành đội mũ bảo hiểm.
Chở hai, chở ba.
Để chấn chỉnh tình trạng này.
Lực lượng công an đã ra quân.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra vũ trang ban đêm.
Xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Số thanh niên.
Và những người đi xe máy.
Có nồng độ cồn.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp thực hiện các việc.
Như là kiểm tra nồng độ cồn.
Và ghi hình ảnh.
Xử lý nguội.
Để giải quyết những vấn đề.
Phức tạp mà thanh niên.
Nhất là cái vùng tuyến biển.
Sử dụng nồng độ cồn.
Sau khi đã sử dụng nồng độ cồn.
Thì tham gia giao thông.
Thời điểm trong mùa nắng nóng.
Người dân tập trung tại các bãi biển vui chơi.
Đây cũng là nguyên nhân làm gia tăng tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an.
Các huyện, thành phố.
Cũng đã tăng cường tuần tra.
Xử lý nghiêm tình trạng sử dụng bia rượu.
Điều khiển xe máy tại các bãi tắm biển.
Tỉnh đoàn Quảng Ngãi.
Phối hợp với huyện đoàn Tư Nghĩa.
Và Ban An toàn giao thông tỉnh vừa tổ chức lễ phát động.
Và ra quân hưởng ứng năm an toàn giao thông.
Và ngày hội thanh niên với văn hóa giao thông.
Tại lễ phát động.
Tỉnh đoàn Quảng Ngãi kêu gọi các đoàn viên thanh niên.
Học sinh và tất cả người dân trên địa bàn tỉnh.
Cần nâng cao ý thức trách nhiệm chấp hành pháp luật.
Về an toàn giao thông, đẩy mạnh công tác.
Tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Qua cuộc vận động Thanh niên với văn hóa giao thông.
Trong cán bộ, đoàn viên thanh thiếu nhi.
Tổ chức các hoạt động tham gia xây dựng kết cấu.
Hạ tầng giao thông và quản lý an toàn giao thông.
Dịp này, Tỉnh đoàn Quảng Ngãi tổ chức.
Nhiều hoạt động tuyên truyền theo chủ đề của năm an toàn giao thông.
Như thực hành kỹ thuật lái xe an toàn.
Và các trò chơi vận động về an toàn giao thông.
Thi tìm hiểu kiến thức về an toàn giao thông.
Thi tranh về an toàn giao thông.
Đông đảo cán bộ, đoàn viên thanh niên.
Đã ra quân diễu hành tuyên truyền bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông trên các tuyến phố.
Thành phố Hà Nội cho biết đang tích cực triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thủ đô trong dịp diễn ra.
Lễ khai giảng năm học mới 2015-2016.
Cảnh sát giao thông Hà Nội.
Phối hợp với công an quận huyện thị xã.
Nắm tình hình, thống nhất phương án phối hợp.
Bố trí lực lượng phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Phòng ngừa ủn tắc.
Phục vụ lễ khai giảng năm học mới.
Vào ngày 5 tháng 9 tới đây.
Các đơn vị bố trí lực lượng chỉ huy điều khiển giao thông.
Tại 340 nút giao thông trọng điểm.
Và 94 tuyến tuần tra kiểm soát.
Tập trung trên các tuyến trục chính ra vào thành phố.
Trên các tuyến đường đang có công trình xây dựng.
Như Nguyễn Trãi, Xuân Thủy.
Cầu Giấy, Hồ Tùng Mậu.
Và các tuyến đường xung quanh các trường mầm non tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Tổ chức lễ khai giảng, bố trí đủ lực lượng.
Phương tiện làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông.
Không để xảy ra ủn tắc, tai nạn giao thông.
Trong thời gian này.
Cảnh sát giao thông Hà Nội cũng tăng cường lực lượng.
Làm công tác hướng dẫn, nhắc nhở, giúp đỡ.
Người nhà, phụ huynh học sinh đi lại.
Tham dự khai giảng, sẵn sàng cử cán bộ hỗ trợ.
Đưa đón kịp thời đối với các trường hợp.
Phụ huynh học sinh gặp sự cố về.
Phương tiện đi lại hoặc bị lạc đường.
Lễ khai giảng năm học mới 2015-2016.